Để chuẩn bị cho phiên xét xử 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội phải chuẩn bị cho hơn 6.600 bị hại cùng nhiều cá nhân, tổ chức liên quan tham dự phiên tòa xét xử Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và các đồng phạm.
Ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng, 63 tuổi, Chủ tịch công ty Tân Hoàng Minh và con trai Đỗ Hoàng Việt, 30 tuổi, Phó Tổng Giám đốc công ty Tân Hoàng Minh cùng 13 đồng phạm.
Vụ án Tân Hoàng Minh có tới hơn 6.600 bị hại.
Do đó, công tác tổ chức xét xử đã được Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội nghiên cứu và chuẩn bị chu đáo để bảo đảm phiên tòa diễn ra theo đúng kế hoạch và an toàn.
Gần lối ra vào cổng số 2.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội cho dựng ngôi nhà bạt lớn với sức chứa hàng ngàn chỗ ngồi, cùng hệ thống màn hình cỡ lớn.
Đây là nơi dành cho phần lớn bị hại và những người liên quan theo dõi phiên tòa.
Hệ thống màn hình được kết nối trực tiếp với hội trường xét xử chính nhằm bảo đảm diễn biến phiên tòa luôn được khớp nối, thông suốt ở tất cả các vị trí, không gian liên quan.
Đến trưa ngày 18 tháng 3, công tác âm thanh, ánh sáng, đường truyền trực tuyến và các thiết bị phòng chống cháy nổ, bảo đảm an toàn, an ninh đã cơ bản được Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội lắp đặt triển khai xong.
Cùng với ngôi nhà bạt, các bị hại, người liên quan còn được bố trí ngồi ngay tại hội trường trung tâm, nơi hội đồng xét xử làm việc, có sức chứa khoảng 400 người và một hội trường sát phòng hội đồng xét xử làm việc với hơn 500 chỗ ngồi.
Đối với các phóng viên theo dõi, đưa tin phiên tòa.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội bố trí một hội trường riêng.
Các phòng này cũng được lắp đặt các màn hình lớn cùng đường truyền trực tuyến kết nối với hội trường trung tâm.
Cùng ngày, Chánh án Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Hữu Chính trực tiếp đi kiểm tra từng vị trí, bộ phận liên quan đến phiên tòa xét xử cha con Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Được biết, công tác bảo đảm an ninh, trật tự ngay từ khu vực ngoài cổng tòa cũng đã được Tòa án Hà Nội cùng đơn vị cảnh sát hỗ trợ tư pháp, Công an thành phố Hà Nội và Công an phường sở tại lên phương án để triển khai trong suốt những ngày diễn ra phiên xử.
Trong vụ án này, 15 bị cáo cùng bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, hai bị cáo Đỗ Anh Dũng và Đỗ Hoàng Việt bị xác định giữ vai trò chính, các bị cáo còn lại giữ vai trò đồng phạm giúp sức.
Phiên tòa do thẩm phán Nguyễn Xuân Văn, Chánh tòa hình sự, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội làm chủ tọa.
Hiện có hơn 20 luật sư tham gia bảo chữa cho các bị cáo.
Trong đó, luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật sư Giang Thanh, bào chữa cho bị cáo Đỗ Anh Dũng. Luật sư Nguyễn Văn Tú, công ty luật Fancy, bào chữa cho bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Theo cáo trạng truy tố, do khó khăn về tài chính và để có tiền chi phí duy trì bộ máy làm việc, hoạt động kinh doanh, đầu tư, thanh toán các khoản nợ phải trả của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, các bị cáo đã vi phạm pháp luật trong khi thực hiện huy động vốn bằng trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Cáo trạng quy kết các bị cáo đã chiếm đoạt của nhà đầu tư tổng số hơn 8.643 tỷ đồng.
Số tiền này được sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau.
Không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Hơn 6.630 nhà đầu tư được xác định là người bị hại được triệu tập đến phiên xử.
Toàn bộ khoản tiền thiệt hại nói trên đã được thu hồi.
Đáng chú ý, trước khi diễn ra phiên tòa, các cơ quan tố tụng đã nhận được đơn của hơn 1.200 nhà đầu tư là những bị hại trong vụ án xin giảm án cho các bị cáo.
Trong đơn, hơn 1.200 nhà đầu tư này đã đề nghị tòa án, viện kiểm sát xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Với lý do họ đã hợp tác tích cực với cơ quan điều tra, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Thừa nhận hành vi sai phạm.
Cùng với đó, các bị hại đề nghị cơ quan tố tụng xem xét áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt cho ông Đỗ Anh Dũng và con trai Đỗ Hoàng Việt.
Bởi trong thời gian ngắn họ đã nỗ lực khắc phục hoàn toàn 100% số tiền của người mua trái phiếu, tức hơn 8.600 tỷ đồng vào kho bạc nhà nước.
Các bị hại cho rằng việc khắc phục hậu quả vụ án của bị cáo Đỗ Anh Dũng và con trai thể hiện sự ăn năn hối cải.
Điều này giúp các bị hại giải tỏa được tâm lý lo lắng, tạo niềm tin cho xã hội đối với các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Trước khi diễn ra phiên tòa, luật sư Nguyễn Văn Tú, người bào chữa cho Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh cho biết.
Ngay từ giai đoạn điều tra vào tháng 8 năm 2023, trong bối cảnh khó khăn nhất.
Nhưng gia đình ông Đỗ Anh Dũng, Đỗ Hoàng Việt đã nỗ lực khắc phục 100% thiệt hại với số tiền khoảng 8,6 ngàn tỷ đồng.
nộp vào tài khoản tạm giữ của cục C ba.
Luật sư Nguyễn Văn Tú nói thêm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận hơn 1 đơn xin giảm án.
Do các nhà đầu tư cũng là người bị hại của vụ án gửi đến, xin giảm án cho các bị can, đặc biệt là bị cáo Đỗ Hoàng Việt và Đỗ Anh Dũng.
Trong đơn, các nhà đầu tư xin tòa, viện kiểm sát xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho toàn bộ bị can.
Theo cáo trạng, do khó khăn về tài chính, để có tiền chi phí duy trì bộ máy làm việc, hoạt động kinh doanh đầu tư.
Thanh toán các khoản nợ phải trả của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bị cáo Đỗ Anh Dũng đã thống nhất chủ trương và thông qua con trai Đỗ Hoàng Việt.
Chỉ đạo ủy quyền cho các bị cáo đồng phạm dưới quyền sử dụng pháp nhân ba công ty Ngôi Sao Việt, Cung điện Mùa Đông và Solet.
Phát hành 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ với tổng trị giá phát hành 10.030 tỷ đồng để huy động tiền.
Để phát hành được trái phiếu, các bị cáo đã gian dối hợp thức điều kiện hồ sơ phát hành.
Thủ tục chào bán, giao dịch trái phiếu như ngụy tạo hoạt động kinh doanh bằng hình thức ký hợp thức các hợp đồng hợp tác đầu tư.
Đặt cọc mua bán cổ phần không có thật giữa nội bộ các công ty thuộc tập đoàn.
Ngoài ra, nhóm ông Dũng còn thông đồng với đơn vị kiểm toán, hợp thức số liệu báo cáo tài chính của ba công ty phát hành.
Đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần để đủ điều kiện phát hành trái phiếu, ký các hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Chạy dòng tiền khống để thể hiện Tân Hoàng Minh thanh toán tiền mua trái phiếu và dòng tiền từ ba công ty phát hành.
Theo các hợp đồng hợp tác đầu tư, tạo lập giá trị ảo các gói trái phiếu.
Theo viện kiểm sát, các bị cáo đã sử dụng tài sản của chính những hợp đồng hợp tác đầu tư khống làm tài sản đảm bảo.
Từ đó tạo niềm tin, sử dụng pháp nhân thương hiệu công ty Tân Hoàng Minh để phát hành trái phiếu huy động được hơn 14.000 tỷ đồng.
Qua đó, chiếm đoạt của 6.630 nhà đầu tư với tổng số tiền hơn 8.643 tỷ đồng.
Số tiền này được các bị cáo sử dụng không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Đến nay, toàn bộ số tiền chiếm đoạt phía Tân Hoàng Minh đã nộp khắc phục hậu quả.
Cơ quan tố tụng cũng xác định quá trình phát hành trái phiếu, nhóm doanh nghiệp Ngôi Sao Việt.
Solet Cung điện Mùa Đông đã ký các hợp đồng cung cấp dịch vụ quản lý tài sản đảm bảo.
Với các ngân hàng Việt Tiên Banh, chi nhánh Tây Thăng Long, ngân hàng SCB, trung tâm kinh doanh.
Và Vietcombank chi nhánh Thanh Xuân.
Theo quy định, các ngân hàng phải giám sát mục đích sử dụng tiền có được.
Từ phát hành trái phiếu theo đúng mục đích phát hành.
Tuy nhiên, các ngân hàng không thực hiện việc này.
Điển hình như Vietcombank Thanh Xuân cho Tân Hoàng Minh chuyển 1.890 tỷ đồng.
Sang tài khoản của hai cá nhân nhưng không theo dõi với lý do không ràng buộc quản lý tài khoản.
Khi điều tra, cảnh sát xác định các cá nhân thuộc Vietcombank cũng như SHB, Vietinbank.
Không có dấu hiệu thông đồng, thỏa thuận với tổ chức phát hành trái phiếu.
Chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư, do vậy họ không bị xử lý hình sự.
Liên quan vi phạm tại Tân Hoàng Minh, theo Viện Kiểm sát.
Còn một số nhân viên của công ty thẩm định giá Ecomark gồm Nguyễn Văn Dũng.
Giám đốc và Đặng Quốc Hoàng, thẩm định viên, công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán.
Và định giá VAA gồm Nguyễn Văn Tùng, tổng giám đốc, và Hoàng Văn Hòa, thẩm định viên.
Công ty cổ phần thẩm định giá Thành Đô gồm Nguyễn Minh Tâm, tổng giám đốc.
Và Nguyễn Đình Phong, thẩm định viên, và công ty CPA Hà Nội gồm Phạm Mạnh Viện.
Phó Tổng Giám đốc và Đoàn Thị Hải Oanh, thẩm định viên.
Cơ quan tố tụng xác định Ecomark thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với bốn gói trái phiếu.
Tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư là hơn 5.100 tỷ đồng.
VAA thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với ba gói trái phiếu trị giá hơn 5.300 tỷ đồng.
Thành Đô thẩm định giá tài sản bảo đảm gói trái phiếu của công ty Solet giá trị 1.229 tỷ đồng.
CPA Hà Nội thẩm định giá tài sản đảm bảo gói trái phiếu 1.640 tỷ đồng.
Do kết quả điều tra chưa có căn cứ xác định các đối tượng thuộc những công ty này.
Có sự bàn bạc thông đồng từ trước về giá trị từng tài sản nên cơ quan điều tra kiến nghị xử lý hành chính.
Để phát hành được trái phiếu, nhóm thuộc cấp của ông Dũng thông đồng với cá nhân.
Tại công ty kiểm toán hợp thức báo cáo tài chính.
Đồng thời thống nhất các thủ tục liên quan với đơn vị cung cấp dịch vụ thẩm định giá.
Tư vấn phát hành, quản lý tài sản đảm bảo trái phiếu.
Cụ thể, ngày 8 tháng 6 năm 2021, hai bị cáo là Nguyễn Mạnh Hùng.
Đại diện công ty Ngôi Sao Việt và Trần Hồng Sơn, đại diện công ty Solet.
Ký với bị cáo Bùi Thị Ngọc Lân, giám đốc công ty kiểm toán Nam Việt.
Chi nhánh phía Bắc, hợp đồng kiểm toán số 711 2021 và 712.
Có nội dung kiểm toán báo cáo tài chính riêng và báo cáo tài chính hợp nhất.
Năm 2020 của công ty Ngôi Sao Việt, công ty Solet, giá trị mỗi hợp đồng là 121 triệu đồng.
Bùi Thị Ngọc Lân sau đó phân công Trần Thị Linh, kiểm toán viên trưởng nhóm kiểm toán.
Công ty Ngôi sao Việt và Nguyễn Thị Nguyên Nhung, kiểm toán viên trưởng nhóm kiểm toán.
Công ty Solet cùng các trợ lý kiểm toán thực hiện nhiệm vụ.
Viện kiểm sát cho rằng Bùi Thị Ngọc Lân với vai trò phụ trách hai cuộc kiểm toán.
Đã thực hiện không đúng các quy định của chuẩn mực kiểm toán Việt Nam.
Nhiều khoản mục chính chưa thực hiện kiểm tra hoặc thiếu bằng chứng.
Nhưng vẫn ký phát hành báo cáo kiểm toán độc lập số 216 2021 và số 219 2021.
Với ý kiến chấp nhận toàn phần đối với báo cáo tài chính của Solet và Ngôi sao Việt.
Tại công ty Cung điện Mùa Đông, cũng trong tháng 6 năm 2021.
Bị cáo Nguyễn Khoa Đức, giám đốc công ty đã ký hợp đồng kiểm toán số 44.
Với bị cáo Lê Văn Giò, đại diện công ty CPA Hà Nội.
Để kiểm toán báo cáo tài chính năm 2020 của Cung điện Mùa Đông.
Trị giá hợp đồng 110 triệu đồng.
Sau khi ký, phía công ty CPA Hà Nội thành lập nhóm kiểm toán.
Có ông Lê Văn Giò phụ trách chung, bị cáo Nguyễn Thị Hải, phó tổng giám đốc làm trưởng nhóm.
Quá trình kiểm toán, do Hải và nhân viên Phan Anh Hùng, bị cáo trong vụ án.
Đã hợp thức báo cáo kiểm toán giúp cho Tân Hoàng Minh tạo lập các điều kiện gian dối.
Trong phát hành trái phiếu.
Đoàn kiểm tra do Bộ Tài chính chủ trì về việc tuân thủ pháp luật, kiểm toán độc lập.
Tại công ty C3 Hà Nội, công ty kiểm toán Nam Việt cũng kết luận.
Kiểm toán viên vi phạm nghiêm trọng chuẩn mực kiểm toán trong việc cung cấp dịch vụ.
Kiểm toán báo cáo tài chính năm 2020 và 2021 của Cung điện Mùa Đông.
Báo cáo tài chính năm 2020 của Ngôi sao Việt và Gió Lét.
Đối với các đơn vị thẩm định giá, cơ quan tố tụng xác định.
Ba đại diện của các công ty lần lượt là Ngôi sao Việt, Solet và Cung điện Mùa Đông.
đã ký hợp đồng để được ban hành các chứng thư báo cáo thẩm định giá tài sản.
Các gói trái phiếu do ba công ty phát hành, tổng giá trị hơn 13.302 tỷ đồng.
Trong đó, công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá Ecomark thẩm định giá tài sản.
Đảm bảo đối với bốn gói trái phiếu của công ty Ngôi sao Việt, công ty Solet.
Và công ty Cung điện Mùa Đông. Với tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư.
Hơn 5.110 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và định giá VVA thẩm định giá tài sản.
Đảm bảo đối với gói trái phiếu với tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư.
Hơn 5.322 tỷ đồng.
Công ty cổ phần thẩm định giá Thành Đô thực hiện thẩm định giá tài sản.
Đảm bảo một gói trái phiếu giá trị hơn 1.229 tỷ đồng.
Công ty CPA Hà Nội thực hiện thẩm định giá tài sản đảm bảo một gói trái phiếu.
Giá trị hơn 1.640 tỷ đồng.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính đã có văn bản đánh giá các chứng thư thẩm định giá.
Và báo cáo kết quả thẩm định giá do các công ty thẩm định giá ban hành.
Cho ba công ty của Tân Hoàng Minh là chưa đảm bảo độ tin cậy.
Sai phạm của nhóm công ty kiểm toán và công ty thẩm định giá đã tạo điều kiện.
Cho ba công ty con nói trên của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Trao bán thành công 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ, thu gần 14 tỷ đồng.
Qua đó, giúp ông Đỗ Anh Dũng chiếm đoạt 8.643 tỷ đồng của hơn 6.000 nhà đầu tư.